Việt Nam đã xác nhận thêm 3 bệnh nhân mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca bệnh tại nước ta lên 34 ca.
Ba ca dương tính mới bao gồm bệnh nhân nữ thứ 32 có quốc tịch Việt Nam đang sống tại London của Anh.
Bệnh nhân khởi phát bệnh tại Anh và nhập cảnh vào Việt Nam tại sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 9 tháng 3.
Bằng máy bay riêng có phòng cách ly. Hiện bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Ca bệnh thứ 33 là bệnh nhân nam 58 tuổi, quốc tịch Anh, là hành khách đi trên chuyến bay VN 0054, lưu trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam gửi xét nghiệm đã cho kết quả dương tính với COVID-19.
Bệnh nhân dương tính thứ 34 là một phụ nữ 51 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Bệnh nhân từng có chuyến bay sang Mỹ vào ngày 22 tháng 2, đến sáng ngày 2 tháng 3 nhập cảnh trở lại Việt Nam.
Tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sáng ngày 9 tháng 3, bệnh nhân nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận và được điều trị cách ly tại đây.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam ghi nhận 34 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 16 trường hợp đã điều trị khỏi và ra viện, 18 trường hợp đang điều trị tại bệnh viện.